Các cái trường trên địa bàn làm công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật trong cái lứa tuổi học sinh. Công tác phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm này không thể chỉ giao cho một mình các cơ quan thực thi pháp luật.
Mà phải có sự chung tay góp sức của các cấp, các ngành, các đoàn thể.
Mà trong đó vấn đề căn cơ là phải có sự tích cực trong công tác giáo dục, công tác văn hóa.
Thì mới mong có sự chuyển biến tích cực và ổn định lâu dài.
Công an thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên vừa bắt quả tang 15 thanh niên đang hát karaoke.
Và sử dụng trái phép chất ma túy bất chấp lệnh cấm.
Tụ tập đông người phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, khoảng 23 h 55 phút ngày 20 tháng 11, Công an thành phố Hưng Yên phối hợp với Công an phường Hiến Nam.
Tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke Amigo ở số 536 Nguyễn Văn Linh.
Tại thời điểm kiểm tra phát hiện phòng VIP 1 có 8 thanh niên nam nữ đang hát karaoke.
Và phòng vip ba bắt quả tang 7 đối tượng khác đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan công an đã thu giữ 0,8 gam ma túy loại ketamin cùng nhiều dụng cụ để sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hưng Yên đang tiếp tục điều tra, xác minh để xử lý theo quy định của pháp luật.